Khi đang di chuyển trên đường sắt, đoàn tàu se 7 đã bị nhóm người phía dưới ném đá liên tục làm vỡ kính hàng loạt cửa sổ.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã xác định được một nhóm gồm 10 học sinh của trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Quảng Ninh là thủ phạm đã gây ra vụ ném đá.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 2, đoàn tàu mang số hiệu SE7 chạy từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh đến địa phận huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Thì bất ngờ bị một nhóm người dưới đường dùng đá liên tục ném lên tàu, làm vỡ ba cửa kính toa tàu, hành khách ngồi phía trong hoảng loạn.
Tuy nhiên do cửa kính của các toa tàu có hai lớp nên khi lớp ngoài bị vỡ vụn, lớp trong đã che chắn, cho nên hành khách bên trong được bảo vệ an toàn, không có hành khách nào bị thương.